các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.